Của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ đã trở lại với chuyên mục của ANTV hôm nay.
Bác sĩ có thể cho biết là vai trò của dinh dưỡng đối với bệnh ung thư gan.
Chế độ dinh dưỡng đối với bệnh nhân ung thư gan.
Chúng ta phải quan tâm đến đó là chất đạm.
Trong chất đạm mình cũng phải ưu tiên các cái chất là axit amin phân nhánh.
Bởi vì axit amin phân nhánh sẽ giúp cho phục hồi tế bào gan.
Đồng thời tăng tổng hợp khối cơ.
Thứ hai đó là chất bột đường.
Chất bột đường ở đây chúng ta sẽ có ba loại đường.
Đường đơn, đường đa và đường đôi.
Trong cái chế độ ăn chúng ta sẽ ưu tiên cái nhóm đường đường đơn và đường đôi.
Vì là đường đơn và đường đôi sẽ giúp cho hấp thu nhanh hơn.
Cơ thể sẽ được cung cấp năng lượng và phục hồi tế bào gan nhanh hơn.
Các phương pháp điều trị bệnh ung thư gan thì thường làm người bệnh chán ăn.
Vậy thì cần có chế độ dinh dưỡng ra sao để duy trì cân nặng và sức khỏe?
Cho người bệnh ung thư gan thưa bác sĩ?
Chế độ ăn đối với người ung thư gan.
Phải đầy đủ các cái nhóm chất dinh dưỡng.
Đó là chất đạm, chất đường và chất béo.
Cung cấp các cái loại quả và chất rau.
Khi đầy đủ các cái chất dinh dưỡng đó thì phải chế biến dưới dạng lỏng và mềm.
Chứ không chế biến dưới dạng cứng.
Ở đây có thể người bệnh sẽ phải ăn chế độ dưới dạng súp xay nhuyễn.
Mục đích để người bệnh sẽ dễ hấp thu hơn.
Khi dễ hấp thu thì cơ thể sẽ được nhận được nhiều năng lượng hơn và các cái chất dinh dưỡng hơn.
Và thứ hai nữa là chế độ dinh dưỡng sẽ chia nhỏ bữa.
Có thể là ăn 6 bữa, 8 bữa trong một ngày.
Mục đích là cung cấp đầy đủ các cái chất dinh dưỡng vào cơ thể.
Vậy thì người bệnh cần ưu tiên những nhóm thực phẩm nào để tăng sức đề kháng cho gan thưa bác sĩ?
Đối với người bệnh ung thư gan thì cần ưu tiên nhóm carbohydrate.
Bởi vì carbohydrate mà ở đây là chất đường đơn và đường đôi.
Sẽ giúp cho cơ thể hấp thu và nương nhẹ tế bào gan.
Chất thứ hai đó là chất đạm.
Chất đạm sẽ chia ra làm hai loại, đó là chất đạm động vật và chất đạm thực vật.
Chất đạm có chứa axit amin phân nhánh để tăng tổng hợp khối cơ thì có ở trong nguồn thực vật.
Tỷ lệ chiếm 40%.
Còn lại các cái axit amin thiết yếu thì có ở trong nhóm động vật.
Thì tỷ lệ này chiếm 60%.
Chúng ta sẽ cung cấp đầy đủ 22.
Axit amin thiết yếu cho cơ thể.
Để giúp cho người bệnh ung thư gan sẽ được phục hồi.
Chính vì thế cái tỷ lệ protein người bệnh ung thư gan cần phải đặc biệt quan tâm.
Tỷ lệ protein có thể lấy từ thực phẩm thô.
Nhưng khi giai đoạn tiến triển sẽ phải lấy từ thực phẩm tinh.
Đó là đạm whey.
Ở trong các cái sản phẩm dinh dưỡng, sữa dinh dưỡng y học.
Thứ ba nữa là cần phải cung cấp các cái Vitamin. Các loại vitamin.
Thì khi mà gan bị bệnh.
Thì sẽ không dự trữ kém các cái Vitamin.
Các cái nhóm Vitamin tan trong nước, tan trong dầu.
Mặc dù chúng không sinh năng lượng.
Nhưng chúng lại giúp cho chuyển hóa và trao đổi các cái chất dinh dưỡng.
Ở trong cơ thể rất là mạnh mẽ.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Các bác sĩ dinh dưỡng tại Đa khoa Tâm Anh.
là những chuyên gia về lĩnh vực sinh dưỡng
các bác sĩ sinh dưỡng tại đào khoa tâm anh
Cùng đội ngũ chuyên viên tiết chế được đào tạo bài bản.
Quy trình làm việc chuyên nghiệp để đưa ra lời khuyên về chế độ ăn uống an toàn hợp lý.
Dựa trên thông tin về bệnh sử nghề nghiệp của mỗi cá nhân.
Đội ngũ y bác sĩ sẽ cùng người bệnh tăng cường dinh dưỡng hỗ trợ.
Tư vấn chế độ ăn bệnh lý mãn tính liên quan đến dinh dưỡng.
Phòng ngừa và điều trị thiếu hụt dinh dưỡng.
Trong suốt thời gian qua, phân khoa dinh dưỡng tiết chế luôn đóng góp tích cực.
Trong công tác điều trị thông qua các hoạt động.
Cung cấp suất ăn bình thường và suất ăn bệnh lý.
Tư vấn chế độ dinh dưỡng và can thiệp dinh dưỡng nâng cao thể trạng cho người bệnh.
Có vấn đề về dinh dưỡng, giúp nhanh chóng hồi phục sức khỏe sau điều trị.
Thưa quý vị, những nội dung mà bác sĩ vừa chia sẻ.
Sẽ giúp ích cho những người bệnh cải thiện chế độ ăn hàng ngày.
Trở nên phong phú hơn và giúp cho quá trình điều trị ung thư gan đạt hiệu quả tốt hơn.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.